Một tài xế điều khiển xe ô tô đã bất ngờ tăng ga lao thẳng vào chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đâm vào chiến sĩ cảnh sát giao thông ngã văng ra đường. Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý Phan Tấn Thương sinh năm 1990, trú tại phường Đông Thành.
Thành phố Ninh Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
Thông tin ban đầu vào khoảng 20 h ngày 23 tháng 10, Thương điều khiển ô tô đi qua chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch covid mười chín ở chân cầu Non Nước thuộc phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để khai báo y tế nhưng Thương không xuống xe mà tăng ga.
Đâm thẳng vào người một chiến sĩ cảnh sát giao thông ngã văng ra đường rồi bỏ chạy.
Công an thành phố Ninh Bình nhanh chóng bắt giữ được Thương.
Bước đầu tại cơ quan công an, Thương khai nhận vào chiều ngày 23 tháng 10 có uống rượu và sử dụng ma túy.
Do lo sợ không có giấy phép lái xe và kiểm tra nồng độ cồn, chất ma túy, đối tượng Phan Tấn Thương đã tăng ga bỏ chạy.